Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành hướng dẫn thực hiện cách ly tại nhà áp dụng đối với đối tượng tiếp xúc gần F1.
Nhưng không áp dụng cho bốn quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Giải thích về chủ trương này, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, bốn quận nội đô lịch sử bao gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa.
Là khu vực có tầm quan trọng đặc biệt và cần phải áp dụng các biện pháp đặc biệt để bảo vệ an toàn tuyệt đối về an ninh, trật tự cũng như dịch bệnh.
Theo đó, với 4 quận này, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội sẽ đảm bảo công tác cách ly cho các trường hợp F1.
Thành phố Hà Nội cũng cho biết, trên cơ sở tham khảo ý kiến của nhiều chuyên gia và căn cứ tình hình dịch thực tế trên địa bàn.
Với đặc điểm của bốn quận nội thành, việc Hà Nội chưa áp dụng cách ly đối với F1 tại bốn quận lõi là do các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Là nơi tập trung trụ sở của các cơ quan của Đảng, Nhà nước và có các tổ chức chính trị, xã hội, cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế, các tập đoàn kinh tế lớn.
Bốn quận này cũng là nơi có mật độ dân cư cao, tập trung nhiều hoạt động giao lưu, giao thương kinh tế với tần suất cao để phát triển kinh tế xã hội.
Do vậy, đây là khu vực có tầm quan trọng đặc biệt và cần phải áp dụng các biện pháp đặc biệt để bảo vệ an toàn tuyệt đối về an ninh trật tự cũng như dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội cũng có chủ trương không điều trị f tại các bệnh viện trung ương và thành phố đặt tại khu vực bốn quận lõi nhằm đảm bảo an toàn cho khu vực này.
Để đảm bảo từng bước thích ứng với dịch bệnh và thận trọng khi tiến hành thực hiện, đối với bốn quận lõi của Hà Nội, thành phố tạm thời chưa thực hiện cách ly các trường hợp tiếp xúc gần F1 tại nhà.
Với bốn nhóm đối tượng: người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi, trẻ em, áp dụng cách ly tại nhà nếu có đủ các điều kiện theo quy định tại quyết định số 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Các đối tượng còn lại thực hiện cách ly tập trung do Bộ Tư lệnh Thủ đô quản lý hoặc cách ly tự nguyện tại các khách sạn được thành phố cho phép.
Trong thời gian tới, tùy thuộc vào diễn biến của dịch bệnh trên địa bàn, thành phố sẽ có những điều chỉnh tổng thể, phù hợp nhằm kiểm soát dịch bệnh một cách hiệu quả nhất với phương châm sức khỏe và tính mạng của nhân dân là trên hết.
Sáng ngày 23 tháng 11, tại trường trung học cơ sở Tiền Yên, Hoài Đức được chuyển đổi thành trạm y tế lưu động đầu tiên ở Hà Nội đã bắt đầu đón bệnh nhân COVID-19.
Sau khi thực hiện cách ly F1 tại nhà, Hà Nội cũng đã kích hoạt các trạm y tế thu dung điều trị các bệnh nhân mắc covid 19 để giảm tải cho y tế.
Tuyến trên. Trường Trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức là trường do chưa sử dụng nên đã chuyển đổi để trở thành trạm y tế lưu động.
Trong sáng nay, 5 bệnh nhân đã được đưa vào đây, dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có khoảng 10 bệnh nhân.
Những ngày đầu, trạm y tế này chủ yếu đón các bệnh nhân mắc covid mười chín trên địa bàn huyện Hoài Đức, sau đó sẽ tùy tình hình có thể tiếp nhận các ca mắc ở các nơi khác.
Trạm y tế lưu động được chuẩn bị, lắp đặt trang thiết bị trong khoảng 6 ngày với quy mô 300 giường tiếp nhận các bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Hiện tại, trạm y tế được bố trí 3 cán bộ y bác sĩ cùng lực lượng quân đội, công an, tổng cộng khoảng 15 người tham gia điều hành hoạt động.
Theo ghi nhận của phóng viên Dân Việt cùng ngày, tại trường trung học cơ sở xã Tiền Yên, không khí làm việc khẩn trương của các công nhân nhằm đưa cơ sở thu dung F0 này đi vào hoạt động đúng thời điểm dự kiến.
Công trình này được triển khai xây dựng trong suốt một tuần vừa qua.
Theo đó, các công trình lắp đặt thiết bị, khu vực nhà vệ sinh dành cho bệnh nhân F đang được công nhân gấp rút hoàn thiện các trang thiết bị cuối cùng, bình nước nóng cũng được trang bị tại phòng tắm của các bệnh nhân.
Cơ sở vật chất tại đây rất khang trang và mới vì trường trung học cơ sở Tiền Yên vừa mới được xây dựng, chưa kịp đón học sinh vào học thì bị dịch Covid bùng phát nên huyện Hoài Đức đã tận dụng nơi này làm điểm thu dung F0.
Cơ sở thu dung f này được chia ra nhiều khu vực.
Khu thu dung f, khu điều hành, khu ăn ở của cán bộ y tế, khu vệ sinh, tắm giặt của các f.
Giữa các khu vực này được ngăn cách bởi các vách tôn nhằm tránh sự tiếp xúc dẫn đến lây lan dịch bệnh.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho hay, đối với trạm y tế lưu động Đồng Xuân, ngoài nhiệm vụ triển khai các hoạt động phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng.
Trạm còn có chức năng kết nối giữa chăm sóc, quản lý người mắc covid mười chín tại nhà với chăm sóc tại bệnh viện, phát hiện các ca bệnh diễn biến nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Trạm y tế cũng sẽ cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, khám chữa bệnh, sơ cứu, chuyển tuyến kịp thời các bệnh thông thường.
Trạm y tế lưu động tại chợ Đồng Xuân có 6 nhân viên y tế, trong đó có một bác sĩ phụ trách trạm.
Trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp, trạm được trang thiết bị y tế đầy đủ, có thể phục vụ khám, điều trị cho từ 50 đến 100 ca bệnh F.
Ngoài các nhân viên y tế, Ủy ban nhân dân phường Đồng Xuân sẽ huy động thêm cán bộ cơ sở là thành viên Hội Chữ thập đỏ, hội viên phụ nữ, đoàn thanh niên, tổ dân phố tham gia hỗ trợ nhân viên y tế, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thông tin.
Cũng thông tin với phóng viên Dân Việt, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông cho biết, quận đã chuẩn bị 17 trạm đặt tại 17 phường, mỗi trạm có 5 cán bộ y tế.
Ngoài cán bộ y tế quận, phường sẽ huy động thêm các y bác sĩ đã nghỉ hưu, khu vực tư nhân.
Theo ông Phong, quận Hà Đông cũng đã khảo sát nhà văn hóa, trường học, công sở để chọn nơi đặt trạm y tế lưu động.
Địa điểm dự kiến lựa chọn là trường mầm non cơ sở 2 Phú Lương và khu vực nhà văn hóa phường Yên Nghĩa.
Mỗi cơ sở này có thể tiếp nhận khoảng 150 f.
Ngoài ra, quận Hà Đông cũng đã thí điểm cách ly F1 tại nhà với người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi.
Ngoài trạm y tế lưu động này, Hà Nội cũng chuẩn bị cho các trạm y tế lưu động khác chuẩn bị đưa vào hoạt động gồm trung tâm văn hóa.
Thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên có quy mô 150 giường, phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn có quy mô 200 giường.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì với quy mô 300 giường và trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức có quy mô 200 giường.
Trong cuộc họp online hàng tuần, một nhóm các nhà dịch tễ học ở phía đông Bắc Mỹ sôi nổi thảo luận về những gợi ý mới nhất liên quan đến các biến thể COVID-19 mới được báo cáo trên khắp thế giới.
Nếu trước kia họ nói về gamma, sau.
Đó là alpha thì hiện giờ chỉ tập trung đến delta.
Được phát hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ vào tháng 12 năm 2020.
Biến thể Delta của SARS-CoV-2 đã trở nên phổ biến đến mức có thể dễ dàng cho rằng sự tiến hóa nhanh chóng của virus giờ đây dường như chỉ dậm chân tại chỗ ở một biến thể, đó là Delta.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, 99,5% tất cả các trình tự gen COVID-19 được báo cáo cho cơ sở dữ liệu công khai hiện là Delta.
Trong khi các chủng mới tiếp tục xuất hiện.
Chẳng hạn như.
Hoặc biến thể Delta Plus ở Anh.
Các biến thể mà các nhà khoa học ước tính có khả năng lây truyền cao hơn 10 mười.
Mặc dù chưa có dữ liệu chính xác.
Chúng gần như giống hệt với biến thể Delta.
Chỉ khác một số đột biến nhỏ.
Nhà dịch tễ học Hanet đã coi các biến thể này là đời cháu của Delta.
Mặc dù vậy.
Lý do mà Hanet cùng các đồng nghiệp vẫn quét các cơ sở dữ liệu như Pangolin và Nextstrain mỗi tuần.
Và mục đích của các cuộc gọi Zoom thường xuyên của họ là để thử và dự đoán.
Điều gì có thể xảy ra tiếp theo?
Delta có thực sự là trò chơi kết thúc của COVID-19?
Hay có điều gì đó đáng ngại hơn đang xuất hiện trong tương lai?
Đó là một câu hỏi mà không ai hoàn toàn chắc chắn về câu trả lời.
Một khả năng là sau bước nhảy đột ngột ban đầu trong trình tự di truyền của coronavirus.
Tạo ra alpha đầu tiên.
Giờ đây sẽ đột biến từ từ và ổn định.
Có thể vượt ra ngoài tầm với của các vaccine hiện tại.
Nhưng điều này sẽ diễn ra trong nhiều năm tới.
Trong khi các nhà khoa học đang nỗ lực.
Chỉ ra rằng các dự đoán của họ hầu hết chỉ là suy đoán đã được thông báo.
Một số lại cho rằng đây là kết quả có khả năng xảy ra nhất.
Dự đoán rằng kiểu tiến hóa mà chúng ta sẽ thấy.
Giống với cái mà chúng ta gọi là sự trôi giạt kháng nguyên.
Nơi virus dần dần tiến hóa để thoát khỏi hệ thống miễn dịch.
Đối với bệnh cúm và các loại coronavirus khác mà chúng ta đã biết khá rõ.
Phải mất khoảng 10 năm để virus tích lũy đủ các thay đổi.
Để kháng thể trong máu không nhận ra được.
Nhưng nếu chủng mới là sự xuất hiện đột ngột của một chủng hoàn toàn mới.
Có khả năng lây truyền mới.
Hoặc có các đặc tính né tránh miễn dịch có thể thay đổi trò chơi.
Giáo sư vi sinh lâm sàng Ravi Gupta thuộc Đại học Cambridge nước Anh.
Gọi những chủng này là siêu biến thể.
Ông cho rằng chắc chắn 80% một chủng khác sẽ xuất hiện.
Chỉ có điều là vào khi nào.
Ông cũng cho biết chúng ta đang có một đại dịch delta vào lúc này.
Thể Delta Plus mới tương đối phức tạp.
Có hai đột biến từ chủng delta.
Ông không nghĩ là chúng đáng.
Ngại và có thể lây lan mạnh ở các quốc gia khác.
Tuy nhiên, không thể tránh khỏi rằng.
Sẽ có một biến thể quan trọng khác trong 2 năm tới.
Và nó sẽ cạnh tranh với Delta.
Cũng như có thể vượt xa delta.
Liệu chúng ta có phải chứng kiến một siêu biến thể khác hay không?
Trong nửa cuối năm 2021.
Năm 2020, các nhà dịch tễ học bắt đầu quan sát thấy các dấu hiệu của một hiện tượng liên quan.
Được gọi là tái tổ hợp virus.
Trong đó, các phiên bản khác nhau của SARS-CoV-2.
Trao đổi các đột biến và kết hợp.
Để tạo thành một chủng hoàn toàn mới.
Rất may, giáo sư Gupta cho biết.
Sự tái tổ hợp dường như không phổ biến.
Tuy nhiên, nó vẫn là một nguồn khả thi của một siêu biến thể mới.
Đặc biệt là ở những nơi trên thế giới.
Có tỷ lệ lớn dân số vẫn chưa được tiêm chủng.
Và các chủng virus có thể lưu hành tự do.
Giáo sư Gupta lý giải.
Đây là một khả năng rất thực tế.
Bởi lẽ Delta đang là virus chủ chốt áp đảo.
Điều này đã trở nên ít xảy ra hơn.
Nhưng có những vùng đất rộng lớn trên hành tinh.
Mà không thể lấy mẫu.
Và không biết chuyện gì đang xảy ra tại những nơi đó.
Ngoài ra, một loạt các đột biến lớn.
Dẫn đến một phiên bản Delta được nâng cấp mạnh mẽ.
Hoặc một biến thể nào đó rất khác.
Người ta cho rằng.
Vẫn còn phạm vi đáng kể để điều này xảy ra.
Giáo sư phân tử học Don Schreiber.
Tại Viện Khoa học Weizmann, Israel cho biết.
Trong khi các biến thể gần đây là phiên bản của Delta.
Virus có tiềm năng phát triển rất lớn trong tương lai.
Các đột biến phức tạp hơn có thể phát triển.
Với các đột biến đồng thời ở nhiều vị trí.
Điều này có thể gây ra nhiều vấn đề hơn.
Theo giáo sư Gupta.
Còn có một nguy cơ nữa dẫn đến một siêu biến thể.
Là tỷ lệ lây nhiễm cao, liên tục.
Giữa các cá thể đã được tiêm chủng ở một số quốc gia.
Chẳng hạn như nước Anh.
Càng có nhiều ca nhiễm trùng mỗi ngày.
Thì càng có nhiều khả năng có ai đó ngoài kia.
Một bệnh nhân X bị nhiễm bệnh.
Và tế bào T của họ không đủ mạnh để loại bỏ nhiễm trùng.
Vì chúng bị ức chế miễn dịch.
Vì vậy, họ sẽ bị nhiễm trùng trong một số ngày.
Chúng có một số kháng thể đánh gục chúng.
Vì chúng đã có phản ứng một phần với vaccine và virus.
Học cách trốn tránh chúng.
Sau đó sẽ tràn ra ngoài.
Các nhà dịch tễ học.
Hiện đang cố gắng mô hình hóa một siêu biến thể mới.
Có thể trông như thế nào?
Cho đến nay.
Những biến đổi chính trong virus.
Đã giúp tăng khả năng lây truyền của nó.
Theo giải thích của giáo sư Hanek.
Một trong những lý do tại sao biến thể Delta.
Lại có thể lây lan mạnh và nhanh đến vậy.
Là bởi vì nó phát triển cực kỳ nhanh chóng.
Bên trong các tế bào của con người.
Trước khi hệ thống miễn dịch bắt đầu hoạt động.
Kết quả là những người bị nhiễm delta.
Mang số hạt virus trong mũi của họ.
Nhiều hơn khoảng 1.200 lần.
So với chủng SARS cov hai ban đầu.
Và xuất hiện các triệu chứng sớm hơn.
Từ 2 đến 3 ngày.
Đây là kết quả của quá trình chọn lọc tự nhiên.
Các bản sao khác nhau của virus luôn được tạo ra.
Nhưng những bản sao tồn tại và trở nên thống trị hơn.
Là những bản sao có khả năng lây nhiễm.
Sang người mới cao hơn.
Tuy nhiên, ở các quốc gia có tỷ lệ dân số.
Không được tiêm chủng đang giảm dần.
Điều này có thể bắt đầu thay đổi.
Các chủng virus mới có thể vượt qua.
Các kháng thể có khả năng trở nên ưu thế hơn.
Khiến cho siêu biến thể tiếp theo.
Có nhiều khả năng có thể né tránh.
Ít nhất một số phần của phản ứng miễn dịch.
Tuy nhiên, vaccine covid mười chín.
Được thiết kế với mục đích hướng tới.
Sự tiến hóa của virus.
Do đó, các nhà dịch tế học kỳ vọng rằng.
Khó có siêu biến thể mới nào.
Khiến vaccine trở nên hoàn toàn vô dụng.
Do vậy, sẽ rất khó dẫn đến các đợt bùng phát.
Nghiêm trọng lớn, chẳng hạn như trong 2 năm qua.
Bên cạnh đó, có một thế hệ thứ hai.
Của vaccine covid mười chín đã được phát triển.
Nhà phát triển vaccine Novavax.
Đang hy vọng sẽ nhận được sự chấp thuận theo quy định.
Cho các mũi tiêm mới của mình trong vài tháng tới.
Trong khi nhiều loại vaccine.
Ngừa covid 19 khác dự kiến sẽ được.
Tung ra thị trường từ nay đến năm 2023.
Các nền tảng vaccine này.
Đều đang thực hiện các bước của riêng mình.
Để chống lại các biến thể coronavirus.
Tiềm năng trong tương lai.
Nhưng các nhà dịch tễ học cho rằng.
Chỉ dựa vào vaccine thôi là không đủ.
Theo giáo sư Gupta, ngay cả khi con.
Người cố gắng tìm cách sống chung với Covid.
Thì vẫn cần có một số biện pháp hạn chế.
Sự lây lan của virus và giảm số lượng.
Cơ hội để nó đột biến.
Giáo sư Gupta đưa ra lời khuyên.
Nếu bạn nhìn vào các biến thể hiện nay.
Bạn có thể thấy rằng chúng đều xuất hiện.
Ở các quốc gia có tỷ lệ lây truyền rất cao.
Không được kiểm soát như Ấn Độ.
Vương quốc Anh hay Brazil.
Có một lý do tại sao chúng ta không nghe nói về.
Một biến thể của Singapore hay Hàn Quốc.
Do vậy, chúng ta không nên lang thang.
Ở những nơi đông người, trong các tòa nhà.
Mà không đeo khẩu trang.
Mặc dù điều đó là khó thực hiện với nhiều người.